Ngày 3 tháng 3 năm 2017, Nghị định 01 hướng dẫn luật đất đai chính thức có hiệu lực và đi vào cuộc sống.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều người dân cho rằng chỉ cần mua bán và có giấy tờ viết tay là được cấp sổ đỏ.
Theo đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, người dân cần đọc kỹ quy định tại nghị định.
Văn bản ghi rất rõ thời hạn các loại đất cũng như thủ tục cấp sổ đỏ từ giấy viết tay.
Tôi đọc tôi không tìm thấy ở cái chỗ nào của cái nghị định 01 có nói rằng là khi mua bán với nhau chỉ bằng một cái mảnh giấy viết tay là có thể thực hiện được làm thủ tục để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Kỳ là từ ngày mùng 1 tháng 1 năm 2008 trở về trước.
Thì cái đối tượng này là làm ngay.
Các cơ quan ví dụ như cơ quan tài nguyên môi trường là tiếp nhận hồ sơ và làm ngay cho người ta và không yêu cầu người ta phải đi làm lại.
Cái thủ tục là công chứng hay là xác nhận vân vân các thứ này khác nữa.
Sau ngày mùng 1 tháng 1 năm 2008 cho đến trước ngày mùng 1 tháng 7 năm 2014, khi luật đất đai 2013 có hiệu lực ý, thì cái đối tượng này lại là cái đối tượng phải thực hiện mà nó có cái điều kiện của nó.
Riêng đối với các dự án đang có dấu hiệu sai phạm mà người mua đã hoàn thành các nghĩa vụ tài chính với chủ đầu tư, Hà Nội sẽ bảo đảm một cách tốt nhất quyền lợi của người dân theo đúng quy định của pháp luật.
Với cái chủ trương như cái tinh thần của 3.
Và 734 là đặt cái sai phạm của chủ đầu tư sang một bên, giải quyết cái cấp giấy cho cái sang một bên, ở đây là sang một bên để xử lý đấy, để xử lý đến cùng chứ không có buông.
Thế và đặt cái quyền lợi của người dân sang một bên.
Thế và theo cái tinh thần như các đồng chí biết, Chủ tịch Ủy ban thành phố cũng đã có lần phát biểu là không bắt dân làm con tin.
Không bắt dân làm con tin để mà xử lý cái sai phạm của chủ đầu tư.
Thế và cái cấp giấy chứng nhận cho người mua nhà.
Không phụ thuộc vào cái xử lý sai phạm của chủ đầu tư.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, tính đến ngày 28 tháng 2 năm 2017, Sở đã cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất cho các hộ gia đình, cá nhân trong khu dân cư được 1.299.852 thửa.
Tỷ lệ cấp giấy nhận cho người mua nhà tại các dự án phát triển nhà ở là 82.